Ngày 15 tháng 6, Hội đồng Nhân dân tỉnh Thanh Hóa đã tổ chức kỳ họp thứ 12, khóa 17 để bàn về một số nhiệm vụ trọng tâm 6 tháng cuối năm.
Và đồng thời tiến hành các thủ tục miễn nhiệm và bầu bổ sung vị trí Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ông Nguyễn Văn Thi, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, trưởng Ban Quản lý Khu Kinh tế Nghi Sơn và các khu công nghiệp tỉnh Thanh Hóa.
Đã được giới thiệu để Hội đồng Nhân dân tỉnh Thanh Hóa bầu bổ sung giữ chức danh Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Nhiệm kỳ 2016-2021. Với kết quả 100% số phiếu đồng ý, ông Nguyễn Văn Thi được bầu giữ chức Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Nhiệm kỳ 2016-2021. Cũng tại kỳ họp, Hội đồng Nhân dân tỉnh Thanh Hóa đã tiến hành các thủ tục miễn nhiệm chức vụ.
Đối với bà Lê Thị Thìn là Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa. Kỳ họp thứ 12 Hội đồng Nhân dân tỉnh Thanh Hóa sẽ diễn ra đến hết ngày 16 tháng 6.